Tỏ sự vui mừng phấn khởi trước sự đổi mới và đi lên trong đời sống mọi mặt của nhân dân Phật Tích. Tổng Bí thư ghi nhận và biểu dương những thành tích mà nhân dân nơi đây nói riêng và toàn tỉnh Bắc Ninh nói chung đã đạt được, thông báo về tình hình đất nước trong thời gian qua, đồng thời ôn lại những chặng đường lịch sử qua các giai đoạn của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Tổng Bí thư nhấn mạnh. Rất quan trọng. Việc thành lập mặt trận là một yêu cầu rất khách quan của cách mạng, là sáng suốt, sáng tạo của Đảng ta trên thế giới.
Từ cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư trong hơn 20 năm qua, đến cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh cần được tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Mặt trận các cấp cần lắng nghe và tập hợp ý kiến của nhân dân để phản ánh đến các cấp ủy Đảng, cơ quan quản lý nhà nước, phối hợp chặt chẽ với chính quyền và các tổ chức thành viên thực hiện công tác giám sát, Đấu tranh cách mạng vẻ vang của Đảng ta, của Mặt trận Tổ quốc, của hành cái ngày hội đại đoàn. phản biện xã hội, đảm bảo hiệu quả cao.

Sạch đẹp, bình yên và hạnh phúc.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai.
Và lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc đã dâng hương.
Tại di tích lịch sử văn hóa đền Vân Hội.
Trồng cây lưu niệm trong khuôn viên.
Nhà văn hóa thôn Vân Giữa và tặng quà.
Cho các gia đình văn hóa tiêu biểu.
Các hộ nghèo trong thôn.
Cùng ngày, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự Ngày hội Đại đoàn kết dân tộc.
Tại khu phố 4, phường 7, quận 3.
Thành phố Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm 86 năm.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc.
Trong năm 2016, Ban công tác.
Mặt trận khu phố đã tiếp tục.
Phát huy mạnh mẽ vai trò trách nhiệm của mình.
Thường xuyên tăng cường phối hợp thống nhất.
Hành động với các tổ chức thành viên.
Củng cố và mở rộng khối đại đoàn kết dân tộc.
Đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Đinh La Thăng.
Đã biểu dương những thành tích và những kết quả.
Đạt được của cán bộ và nhân dân khu phố 4.
Cho việc xây dựng gia đình văn hóa.
Khu đô thị văn minh góp phần thực hiện.
Thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố.
Lần thứ 10 về xây dựng thành phố.
Có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại.
Và nghĩa tình. Nhân dịp này.
Khu phố 4 đã tuyên dương 4 tập thể.
Cá nhân có nhiều thành tích xuất sắc.
Trong phong trào xây dựng gia đình văn hóa.
Khu đô thị văn minh, tặng quà cho các gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn, học bổng cho học sinh.
Nghèo vượt khó học giỏi, gia đình chính sách.
Chiều nay tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp.
Các đại biểu hợp tác xã, tổ hợp tác.
Tiêu biểu và nông dân có sáng kế.
Sáng kiến năm hai nghìn.
Hiện cả nước có gần 19 hợp tác xã.
Trong đó gần 11 hợp tác xã.
Nông nghiệp, trên 56 tổ hợp tác.

Đây là những nhân tố quan trọng.
Để thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển.
Và đạt được những thành tựu quan trọng.
Trong suốt thời gian qua.
Tại buổi tiếp đại diện các hợp tác xã.
Nông dân có sáng kiến năm hai nghìn mười.
Đã bày tỏ sự tin tưởng tuyệt đối.
Vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng.
Và lãnh đạo, đồng thời cũng đề xuất.
Kiến nghị Chủ tịch nước nhiều nội dung.
Nhằm thúc đẩy nông nghiệp, nông dân.
Phát triển toàn diện trong bối cảnh hội nhập.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Chủ tịch nước biểu dương và chúc mừng 68 đại biểu.
Hợp tác xã, tổ hợp tác và nông dân.
tiêu biểu năm hai nghìn mười sáu
Đây là những nhân tố quan trọng.
Để thúc đẩy kinh tế đất nước phát triển.
Đặc biệt là khu vực nông nghiệp nơi sinh sống.
Của gần 70% dân số.
Đồng thời khẳng định vai trò quan trọng.
Của nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Xây dựng thành công nông thôn mới.
Đảng, Nhà nước sẽ tiếp tục dành sự quan tâm đặc biệt.
Đối với nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Là cơ sở.
Là lực lượng quan trọng.
Để phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Bảo đảm quốc phòng.
An ninh của đất nước chúng ta.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Được xác định là một nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Của quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và chủ động hội nhập quốc tế của đất nước chúng ta.
Trong đó có hai cái chủ trương lớn.
Mà hiện nay chúng ta đang triển khai.
Thực hiện một cách rất là quyết liệt.
Tái cơ cấu nông nghiệp.
tái cư cấu nông nghiệp
và xây dựng nông thôn mới
Đây là hai cái chương trình.
Rất là quan trọng.
Để muốn nói là.
Sự quan tâm đến phát triển nông nghiệp nông thôn.
Mà nâng cao đời sống của nông dân.
Là một chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh.
Đứng trước tiến trình hội nhập cùng với những thách thức.
Do biến đổi khí hậu, khó khăn nội tại trong nước.
Đòi hỏi ngành nông nghiệp cũng như các hợp tác xã.
Tổ hợp tác và bà con nông dân.
Cần phấn đấu vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Cùng góp sức với cả nước để.
Công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp.
Nông thôn, xóa bỏ đói nghèo, lạc hậu.
Và xây dựng thành công nông thôn mới.
Hôm nay, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ.
Tỉnh ủy Hà Giang.
Nhằm kiểm tra việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Sau khi nghe báo cáo việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá.
Cao tinh thần đổi mới.
Tập trung chỉ đạo triển khai thực hiện nhiệm vụ của tỉnh Hà Giang.
Trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị trong thời gian tới.
Tỉnh cần rà soát các việc đã làm trong năm hai nghìn.
Việc nào làm tốt thì phát huy.
Vấn đề còn tồn tại thì khắc phục.
Trong năm 2017.
Trong phát triển kinh tế, cần phát triển theo hướng.
Bền vững dựa vào nội lực.
Và khát vọng thoát nghèo của nhân dân.
Chú ý phát triển kinh tế đi đôi với bảo vệ môi trường.
Giữ gìn bản sắc văn hóa các dân tộc.
Công tác xây dựng Đảng.
Chú ý tổ chức thực hiện tốt nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12 trên tinh thần.
Triển khai hiệu quả, nói đi đôi với làm.
Xây dựng hình ảnh cán bộ đảng viên gương mẫu.
Nâng cao sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Thực hiện đầy đủ nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tăng cường sự đoàn kết thống nhất toàn Đảng bộ.
Tập trung nâng cao công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Làm tốt công tác kiểm tra giám sát.
Sẽ giúp công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ của cấp ủy.
Chính quyền các cấp trong tỉnh được thực hiện tốt hơn.
Sáng nay tại đền Trình Yên Tử.
Tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra.
Đại lễ cầu siêu nạn nhân tử vong.
Do tai nạn giao thông với sự tham dự.
Của hơn 10.000 tăng ni Phật tử.
Và người dân tham gia.
Tham dự buổi lễ có sự góp mặt.
Của đồng chí Nguyễn Thúy Anh.
Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trương Quang Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long.
Phía đại biểu Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Có Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng các vị tăng ni Phật tử.
Và gia đình thân quyến của các nạn nhân.
Tai nạn giao thông.
Được biết, đây là năm thứ năm liên tiếp.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp.
Cùng Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức.
Ngày thế giới tưởng niệm các nạn nhân tử vong.
Do tai nạn giao thông.
Tại đại lễ cầu siêu, ban tổ chức cũng đã tặng quà.
Cho các gia đình tai nạn giao thông.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mong muốn rằng họ sẽ nén đau thương mất mát.
Sớm vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Theo chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Phiên chất vấn sẽ bắt đầu từ sáng ngày 15 tháng 11.
Cho đến hết sáng ngày 17 tháng 11.
Thủ tướng Chính phủ và Tư lệnh.
Của các ngành công thương, tài nguyên.
Và Môi trường, Giáo dục và Đào tạo.
Nội vụ sẽ là những người đăng đàn.
Trả lời chất vấn trực tiếp tại Quốc hội.
Về những vấn đề cử tri cả nước quan tâm.
Trên cơ sở những nhóm vấn đề tổng hợp.
Từ đầu nhiệm kỳ và từ đầu phiên họp.
Qua các kênh ý kiến của cử tri.
Qua thực tiễn, phát biểu của đại biểu Quốc hội.
Trên nghị trường, Quốc hội đã tập hợp.
Lựa chọn thành bốn nhóm vấn đề chất vấn.
Đó là các nhóm nội dung liên quan.
Đến các hoạt động lĩnh vực công thương.
Vấn đề tài nguyên và môi trường.
Giáo dục và đào tạo, nội vụ.
Về hoạt động của Quốc hội trong nhiệm kỳ khóa 14 này.
Đó là giơ biển xin tranh luận.
Nhiều đại biểu hy vọng các đại biểu.
Thông qua chất vấn sẽ tìm ra các giải pháp.
Cho các vấn nạn hiện nay.
Lộ trình mà để thực hiện.
Để đưa ra những vấn đề chất vấn này.
Thì nó sát với thực tế và nó đã phù hợp.
Tôi cho rằng là.
Tất cả những nhóm vấn đề này.
Nếu như chúng ta có thời gian.
Thì để được mổ xẻ ra cho hết.
Là một vấn đề cũng đều là rất cần thiết cả.
Tôi cũng rất mong và tin.
Và cũng kỳ vọng rằng.
Đại biểu Quốc hội chúng ta.
Khi mà thực hiện vấn đề
Truy vấn hay là chất vấn.
Trên tinh thần với ý thức cao.
Về vấn đề tập trung xây dựng để chúng ta.
Tìm ra cái giải pháp.
Bởi vì thực trạng nó đã như vậy rồi.
Cái giải pháp thế nào để khắc phục?
Để giải quyết vấn đề tiếp theo.
Để làm thế nào cho vấn đề cho xã hội tốt hơn.
Thực tế phiên chất vấn.
Là khoảng thời gian trao đổi giữa người hoạch định.
Chính sách và người thực thi chính sách.
Để tìm ra hướng đi đúng.
Tuy nhiên không phải qua chất vấn để quyết định.
Thay đổi vì tất cả đều phải theo quy tắc, lộ trình.
Quốc hội đã đổi mới phương thức tranh luận.
Đổi mức phương thức thảo luận.
Và đây là lần đầu tiên.
trong nhiệm ký quốc hội khóa mười bốn
Chúng ta thực hiện chất vấn.
Tôi nghĩ rằng là một cái kỳ chất vấn này.
Thì nó phải hiểu đúng.
Và đúng nghĩa của nó.
Nó chính là một cái việc.
Thời gian dành để trao đổi.
Giữa những người hoạch định chính sách.
Với cái người mà thực thi chính sách.
Thông tin tác động.
Của cái việc thực thi chính sách.
Nó tác động lên đến đời sống.
Của người tiêu dùng như thế nào.
Còn bảo thông qua ngay một cái kỳ chất vấn này.
Mà chúng ta đạt được những cái.
Điều chuyển biến.
Tích cực ngay lập tức.
Trong xã hội thì chắc cái điều đấy là.
Khó mà đạt được.
Dù chỉ diễn ra trong 2 ngày rưỡi.
Song với các cử tri cả nước.
Phiên chất vấn cũng chính là tấm gương phản chiếu.
Những nỗ lực, những bước đi, những thay đổi.
Trong quá trình xây dựng chính phủ kiến tạo.

Qua đó giúp họ đánh giá chất lượng.
Điều hành, quản lý của các thành viên.
Tiếp nối chương trình.
Nghệ An ứng dụng khoa học kỹ thuật trong quản lý.
Bảo đảm an toàn cho hồ Vực Mấu.
Cảnh báo về cháy nổ điện trong các khu dân cư.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sự biến đổi bất thường của khí hậu.
Đã gây ra rất nhiều khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Trong việc bảo đảm an toàn hồ chứa.
Nhất là những hồ chứa có dung tích lớn.
Như là hồ Vực Mấu ở tỉnh Nghệ An.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Trong quản lý hồ Vực Mấu.
Sẽ góp phần giải quyết vấn đề an toàn hồ chứa.
Tại nơi đây.
Hồ Vực Mấu có dung tích hơn 74 triệu mét khối.
Hồ có trữ lượng nước lớn ở Nghệ An.
Điều hành bảo đảm an toàn công trình.
Và hạ du trong điều kiện biến đổi khí hậu.
Thiên tai ngày càng phức tạp, khó lường.
Thì nguy cơ mất an toàn hồ đập càng lớn.
Trước thực trạng này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã xây dựng phần mềm đồng bộ công cụ.
Trong tính toán dòng chảy.
Đến ra khỏi hồ chứa.
Bản đồ cảnh báo ngập lụt hạ du của hồ Vực Mấu.
Mục tiêu thứ nhất là.
Căn cứ vào cái lượng mưa.
Trên lưu vực thì chúng tôi có thể biết được.
Là lượng nước đến.
và mục tiêu thứ nhất là
Nước thượng lưu như thế nào.
Thứ hai đó là.
Qua bộ công cụ.
Thì sẽ tham mưu cho.
Người quản lý.
Các cái quyết định vận hành.
Mở cửa bao mở là bao nhiêu cửa xả.
Cho phù hợp để tránh cái thiệt hại.
Cho hạ lưu.
Và một cái nữa là.
Trên cơ sở ứng với các cái cửa mở.
Ở đó thì sẽ xây dựng được.
Các cái kịch bản ngập lụt. Thì.
Trên cơ sở các kịch bản ngập lụt.
Thì các cái.
Phương là.
Sẽ có những cái biện pháp.
Để mà ứng phó.
Cái vấn đề sơ tán dân.
Đồng thời cũng là để phục vụ.
Cho cái quy hoạch.
Trong cái việc là xây dựng.
Các cái cơ sở hạ tầng.
Ngoài tiện ích trong công tác.
Quản lý an toàn hồ chứa.
Phần mềm này sẽ giúp ích rất nhiều.
Trong cảnh báo thiên tai.
Cho nhân dân vùng hạ du.
Bây giờ là.
Mình chủ động hơn mà.
Bởi vì họ xả.
Từng chi tiết một là.
Cũng cụ thể hơn.
Mỗi hồi là khi nào.
Đến mưa lớn.
Con dơi họ cắn.
Cứ vào thì họ xả.
Là cũng dân cũng an tâm hơn.
Hiện nay phần mềm này.
Đang được Viện Khoa học Kỹ thuật Thủy lợi.
Và Chi cục Thủy lợi Nghệ An.
Vận hành thử nghiệm xây dựng.
Được kịch bản xả lũ.
Điều này cũng có nghĩa là.
Tỉnh Nghệ An.
Sẽ đỡ đi một nỗi lo.
Về an toàn hồ chứa.
Cũng như bảo đảm.
An toàn tính mạng.
Và tài sản cho nhân dân.
Mỗi khi mùa mưa lũ về.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi có nhiều công trình ngầm.
Công trình phức hợp.
Khu dân cư và khu công nghiệp.
Nên nhu cầu sử dụng điện.
Tăng cao đột biến.
Bên cạnh đó.
Sự bất cẩn của người dân.
Khi sử dụng điện trong sinh hoạt.
Cũng đã dẫn đến nhiều vụ cháy nổ.
Gây chết người.
Và thiệt hại rất lớn.
Về tài sản.
Trong 9 tháng đầu năm
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra 196 trên 220 vụ cháy nổ.
Do sự cố về điện.
Hầu hết các vụ cháy.
Đều có nguyên nhân sự cố điện.
Đặc biệt trong các khu dân cư.
Các xóm trọ, chung cư cũ. Đối với các hộ dân mà để trong cái quá trình mà xây dựng ngay từ đầu đối với cái căn nhà của mình thì cần có một cái lựa chọn những cái đơn vị là có một cái hành nghề, có cái kinh nghiệm về vấn đề là cái ngành điện và gần như là cái.
Để từ chỗ đó cho nên là họ có trách nhiệm trong quá trình mà cái lắp đặt câu mắc.
Cũng như lựa chọn.
Các cái thiết bị tiêu thụ điện.
Cũng như là các cái đường dây dẫn điện.
Như thế nào để cho nó phù hợp.
Nhiều vụ cháy lớn do chập điện xảy ra.
Đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Đến nay vẫn chưa khắc phục xong.
Các vụ cháy kinh hoàng đều được xác định nguyên nhân.
Là do sự cố chập điện với mức thiệt hại nghiêm trọng.
Đối với các hộ dân cư.
Đề nghị bà con là kiểm tra lại các cái đường dây điện trong nhà.
Nếu đường dây điện đã cũ.
Thì chúng ta cũng nên cần thiết thay mới.
Và đặc biệt là đối với lại các cái ổ cắm công tắc.
Thì chúng ta nên gắn các cái thiết bị mà chống rò điện.
Để mà tránh cái việc mà chậm chập.
Gây ra cái mất an toàn.
Và có thể là gây ra cháy nổ trong cái nhà dân.
Trước tình trạng trên.
Các cơ quan chức năng cần tích cực khuyến cáo với người dân.
Không dùng dây điện trần để dẫn điện.
Không để thiết bị dùng điện.
Dây điện quá gần các thiết bị dễ cháy.
Như xốp, thùng cắt tông, giấy.
Tính toán lựa chọn tiết diện.
Dây dẫn phù hợp công suất.
Của thiết bị điện để dây dẫn không bị quá tải.
Gây ra cháy nổ.
Nhằm chia sẻ với những mất mát khó khăn.
Của người dân miền Trung.
Sau hai trận lũ liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Trong 2 ngày, ngày 12 và ngày 13 tháng 11.
Quỹ từ thiện quốc tế Daiichi.
Đến từ Hàn Quốc.
Đã phối hợp với đoàn trường Đại học Nguyễn Trãi.
Tổ chức chuyến đi thiện nguyện.
Động viên tinh thần người dân vùng lũ.
Ở huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Để chia sẻ những khó khăn.
Mà người dân huyện Lệ Thủy phải đối mặt sau lũ.
Đoàn thiện nguyện đã gửi tặng tới bà con.
Những phần quà hỗ trợ hết sức ý nghĩa.
Giúp bà con sớm ổn định cuộc sống. Sau khi có cái chương trình được hỗ trợ cây con giống thì bà con rất phấn khởi và cũng xin chân thành cảm ơn chương trình.
Bên cạnh việc tặng nhiều vật nuôi giống.
Để bà con Lệ Thủy sớm khôi phục chăn nuôi.
Đoàn thiện nguyện còn dành nhiều phần quà là các.
Thiết bị y tế cho trạm y tế một số địa phương.
Chúng tôi được biết người Việt Nam.
Rất có hiểu biết về âm nhạc.
Và bà con ở đây thì bị thiệt hại rất lớn.
Sau mưa lũ vừa qua.
Nên chúng tôi muốn thông qua âm nhạc.
Để nói với bà con.
Hãy lạc quan và từng bước.
Chúng ta sẽ vượt qua được khó khăn.
Dựa trên sự hợp tác toàn diện.
Giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Hàn Quốc.
Nói chung và tập đoàn Daejin của Hàn Quốc.
Và trường Đại học Nguyễn Trãi nói riêng.
Thì chúng tôi ngày càng tăng cái sự hợp tác này.
Không chỉ một sự kiện này mà.
Tôi cũng đưa ra một cái chuỗi sự kiện tiếp theo.
Để cái thiện nguyện cho những cái vùng khó khăn.
Tuy thời gian lưu lại.
Tại Lệ Thủy không quá lâu.
Nhưng tấm lòng của đoàn thiện nguyện.
Đã được người dân địa phương đón nhận bằng tình cảm chân thành.
Người dân vùng lũ Quảng Bình.
Đang vững tin và từng bước vượt qua khó khăn.
Nhờ sự chung tay giúp đỡ của cộng đồng xã hội.
Trong và ngoài nước.
Chuyển sang với các thông tin văn hóa.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ văn hóa Bỉ hai nghìn.

Sáng nay tại tỉnh Hưng Yên.
Đã diễn ra lễ hội Bi Ngày hội Bỉ.
Chương trình do Đại sứ quán Bỉ tổ chức.
Đã thu hút đông đảo sự tham gia.
Của du khách và những người Bỉ.
Đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Tuần lễ văn hóa Bỉ chính thức được khai mạc.
Trong hoạt động của lễ hội.
Tại sự kiện đã giới thiệu những nét đặc trưng của văn hóa.
Và con người đất nước Bỉ.
Đến đông đảo người dân Việt Nam.
Bỉ và Việt Nam đã có mối quan hệ hợp tác.
Hơn 40 năm qua.
Do đó chúng tôi thấy đây là thời điểm thích hợp.
Để giới thiệu.
Tới công chúng Việt Nam.
Những nét đặc sắc về văn hóa và con người.
Của đất nước Bỉ.
Nhằm đẩy mạnh và thắt chặt hơn nữa.
Tình hữu nghị giữa hai quốc gia.
Với nhiều gian hàng, khu vui chơi được bố trí.
Trong khuôn viên của công viên mùa hạ.
Khách tham dự có thể khám phá văn hóa.
Văn học, điện ảnh, giáo dục.
Các vùng thành phố thiên nhiên và doanh nghiệp Bỉ.
Đồng thời tìm hiểu nhiều hơn.
Về hợp tác giữa Việt Nam và Bỉ.
Thưởng thức các món ăn nổi tiếng của Bỉ.
Như sô cô la, bánh quay bia. Đại sứ quán Bỉ đã.
Tổ chức một cái festival.
Theo tôi là festival thì đúng hơn.
Về văn hóa, về ẩm thực.
Cũng như là về đào tạo.
Thì cũng là góp phần làm cho.
Cư dân Hà Nội.
Và cư dân Ecopark nói riêng.
Hòa nhập và chia sẻ.
Và tìm hiểu được thêm.
Nền văn hóa của Bỉ.
Em cảm thấy mình có thể học hỏi.
Rất là nhiều điều về cái phong cách chuyên nghiệp.
Và nhiệt thành của người Bỉ.
Đặc biệt là trong các vấn đề về văn hóa.
Và được ở đây hôm nay.
Thì em cảm thấy rất là vui.
Ngày hội Bỉ là cơ hội.
Để người dân thủ đô có thể khám phá.
Những nét văn hóa đặc sắc.
Cũng như những thành tựu về phát triển kinh tế.
Của nước Bỉ, đây cũng là cơ hội.
Thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước.
Việt Nam và Bỉ sau hơn 40 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao.
Từ sáng sớm nay, hàng chục ngàn người dân.
Từ khắp nơi trong tỉnh Sóc Trăng.
Và các tỉnh lân cận trong khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Đã tụ họp về hai bên bờ sông.
Maspero, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Để theo dõi giải đua ghe ngo.
tỉnh sóc trăng năm hai nghìn mười sáu
Tham dự giải năm nay có 47 ghe.
Với tổng số hơn 2.500 vận động viên.
Tham gia thi đấu.
Mỗi chiếc ghe ngo có chiều dài.
Từ 25 đến 30 mét, sức chứa.
Từ 50 đến 60 vận động viên.
Đua ghe ngo là một hoạt động thể thao.
Nằm trong chuỗi hoạt động của lễ hội.
Óc Om Bóc của đồng bào dân tộc Khmer.
Nhằm bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống độc đáo của địa phương.
Môn thể thao này còn là biểu tượng.
Của tinh thần đoàn kết dân tộc.
Và là sân chơi bổ ích để các vận động viên.
Có điều kiện cọ xát học tập về kỹ năng.
Chiến thuật trong bơi ghe ngo.
Trong phần tin quốc tế.
Trở ngại thông qua TPP tại Mỹ.
Trung Quốc đưa ra mức cảnh báo vàng.
Về ô nhiễm khói mù.
Các phương tiện truyền thông tại Mỹ đưa tin.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ.
Hiện tạm ngừng các nỗ lực.
Nhằm thông qua hiệp định đối tác.
Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Tại quốc hội nước này.
Trước khi Tổng thống Barack Obama.
Rời nhiệm sở vào tháng 1 năm sau.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ.
Đã tạm ngừng các nỗ lực.
Nhằm thông qua hiệp định đối tác.
Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Tại quốc hội nước này.
Trước đó, chính quyền Tổng thống Barack Obama.
Đã nỗ lực trong nhiều tháng.
Để vận động hành lang các nhà lập pháp Mỹ.
Thông qua TPP trước khi ông hết nhiệm kỳ.
Tuy nhiên, với việc ông Donald Trump.
Người phản đối TPP đắc cử tổng thống.
Trong cuộc bầu cử vừa qua.
Và Đảng Cộng hòa vẫn giữ được quyền kiểm soát.
Lưỡng viện Quốc hội.
Hy vọng thông qua TPP đang gặp trở ngại.
Trước đó, thủ lĩnh phe đa số.
Tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell.
Cũng tuyên bố quốc hội nước này.
Sẽ không thảo luận về TPP.
Trước lễ nhậm chức của ông Trump.
Và số phận hiệp định này.
Giờ đây cũng sẽ do ông Trump quyết định.
Chủ tịch Hạ viện Paul Ryan cũng cho biết.
Sẽ không tiến hành bỏ phiếu vào thời điểm này.
Trong chiến dịch vận động tranh cử của mình.
Ông Donald Trump luôn bày tỏ lập trường.
Phản đối các hiệp định thương mại tự do.
Trong đó có TPP.
Ông cho rằng những thỏa thuận này.
Sẽ khiến nhiều việc làm của Mỹ bị chuyển ra nước ngoài.
Trong khuôn khổ chuyến thăm New Zealand.
Hôm nay, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Nhấn mạnh cam kết của Mỹ.
Về hành động chống biến đổi khí hậu.
Đồng thời cho biết, tuần tới.
Ông sẽ khẳng định thông điệp này.
Tại hội nghị lần thứ 22.
Các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP 22.
Đang diễn ra tại Maroc.
Ngoại trưởng John Kerry đưa ra tuyên bố trên.
Trong bối cảnh Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump.
Cảnh báo rút khỏi Hiệp định Paris.
Về chống biến đổi khí hậu.
Mà cả cộng đồng quốc tế đang ủng hộ.
Ngoại trưởng Mỹ khẳng định nỗ lực chống biến đổi khí hậu.
Đang đi đúng tiến trình.
Và người dân Mỹ cam kết với tiến trình này.
Ông nêu rõ đa số người Mỹ tin rằng.
Biến đổi khí hậu đang diễn ra trên thực tế.
Và họ muốn vấn đề này được giải quyết.
Ông cho biết thêm.
riêng trong năm hai nghìn mười năm
Mỹ đã chi 8 tỷ đô la để làm sạch các thành phố.
Sau những cơn bão đang ngày càng tàn phá hơn.
Vì biến đổi khí hậu.
Đồng thời nhấn mạnh đây là vấn đề.
Mà các nhà lãnh đạo không thể bỏ qua.
Ông Kerry bày tỏ hy vọng chính quyền kế nhiệm.
Của Tổng thống đắc cử Donald Trump.
Sẽ xác định rõ việc này.
Trung Quốc vừa đưa ra mức cảnh báo vàng.
Về tình trạng ô nhiễm không khí.
Khi có thêm một đợt khói mù.
Bao phủ nhiều khu vực ở miền Bắc nước này.
Theo Trung tâm Khí tượng Trung Quốc.
từ tối ngày mười hai tháng mười một sang ngày mười ba tháng mười một
Hiện tượng khói mù ở mức độ vừa phải.
Đến nghiêm trọng sẽ xuất hiện.
Tại khu vực Bắc Kinh, Thiên Tân, Hà Bắc.
Cũng như một số vùng ở các tỉnh Hà Nam.
Sơn Tây, Sơn Đông.
Trung tâm này cho biết điều kiện thời tiết.
Không thuận lợi cho việc phân tán.
Các chất gây ô nhiễm trong không khí.
Là nguyên nhân dẫn đến đợt khói mù mới này.
Tuy nhiên, đợt ô nhiễm này sẽ kết thúc.
Khi không khí lạnh tràn về vào ngày 14 tháng 11.
Cơ quan này cũng cảnh báo.
Những người mắc bệnh về đường hô hấp.
Nên giảm các hoạt động ngoài trời.
Hoặc đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Trước đó, trong các ngày mùng 9, mùng 10 tháng 11.
Trung Quốc đã phải đưa ra mức cảnh báo cam.
Về tình trạng ô nhiễm cũng tại các khu vực trên.
Các công tố viên Hàn Quốc.
Đang điều tra những người đứng đầu.
Một số tập đoàn lớn.
Bị tình nghi là có liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Trong số này đáng chú ý là.
Có chủ tịch tập đoàn Hyundai Motor.
Và người đứng đầu hãng Samsung.
Theo đó, các công tố viên đang tập trung.
Điều tra xem liệu bà Park Geun-hye.
Có gây áp lực với các chủ tập đoàn lớn.
Như Hyundai Motor, Samsung.
Và nhiều doanh nghiệp khác để buộc họ.
Phải quyên góp tiền vào hai quỹ phi lợi nhuận.
Do người bạn thân của bà lập nên hay không.
Trong lúc này, Tổng thống Park Geun-hye.
Vẫn đang phải đối mặt với nhiều áp lực.
Ngày 12 tháng 11, hàng chục nghìn người dân Hàn Quốc.
Tiếp tục đổ ra các đường phố.
Ở thủ đô Seoul đòi Tổng thống Park Geun-hye.
Từ chức. Đây được cho là một trong.
Những cuộc biểu tình lớn nhất ở Hàn Quốc.
Trong khoảng 30 năm qua. Cảnh sát ước tính.
Có khoảng 170.000 người biểu tình.
Trong khi các nhà tổ chức biểu tình lại cho rằng.
Số người tham gia phải lên tới 1 triệu người.
Thủ tướng Australia.
Malcolm Turnbull cho biết.
Australia và Mỹ vừa đạt được một thỏa thuận.
Tái định cư người tị nạn.
Đang sống trong các trại ở Papua New Guinea.
Và Nauru sau khi tìm cách vượt biển.
Thủ tướng Turnbull thông báo thỏa thuận trên.
Tại cuộc họp báo ở Canberra.
Theo đó, Mỹ sẽ tiếp nhận những người di cư.
Đang sinh sống trong các trại tị nạn.
Ở đảo Manus của Papua New Guinea.
Và ở đảo quốc Nauru phía nam Thái Bình Dương.
Việc thực thi thỏa thuận trên.
Sẽ do Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn phụ trách.
Và chỉ áp dụng với những người hiện đang sống.
Trong các trại tị nạn nói trên.
Không áp dụng với những người sẽ đến sau này.
Ông Turnbull nêu rõ đây là thỏa thuận.
Chỉ thực hiện một lần và sẽ không lặp lại.
Ông Turnbull không nói rõ bao nhiêu người.
Sẽ được tái định cư tại Mỹ.
Song cho biết phụ nữ, trẻ em và các gia đình.
Sẽ được ưu tiên.
Dự kiến các quan chức Bộ Nội vụ Mỹ.
Sẽ đến Australia vào tuần tới.
Để thảo luận về tiến trình này.
Ngày hôm nay, cử tri Moldova.
Đã đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử.
Tổng thống vòng 2 để lựa chọn.
Giữa ứng cử viên ủng hộ quan hệ với Nga.
Và ứng cử viên ủng hộ quan hệ với châu Âu.
Đây là lần đầu tiên.
Người dân Moldova trực tiếp bầu tổng thống.
Sau 16 năm áp dụng.
Thể thức bầu chọn tại Quốc hội.
Các điểm bỏ phiếu mở cửa lúc 5.
Theo giờ GMT, tức 12 giờ theo giờ Hà Nội.
Và đóng cửa lúc 19 giờ theo giờ GMT.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ.
Dự kiến được công bố vào sáng ngày 14 tháng 11.
Trong cuộc bầu cử vòng.
Một hôm 30 tháng 10 vừa qua.
Ông Igor Dodon, Chủ tịch Đảng Xã hội Chủ nghĩa.
Chủ trương hướng tới quan hệ với Nga.
Đứng đầu với 48% số phiếu.
Xếp thứ hai là Chủ tịch Đảng Hành động.
Và đoàn kết theo đường lối trung hữu.
Và chủ trương hướng về châu Âu.
Maia Sandu với 38% phiếu bầu.
Theo quy định của hiến pháp Moldova.
Nếu không có ứng cử viên nào giành được.
Đa số quá bán tại vòng 1.
Hai ứng cử viên có số phiếu cao nhất.
Sẽ tranh đua trong vòng bầu cử thứ hai.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.